Do ảnh hưởng của mưa lũ thượng nguồn đổ về mạnh thời gian qua.
Nên mực nước sông Hồng qua địa bàn các quận Hoàn Kiếm, Long Biên, Tây Hồ những ngày qua dâng cao.
Để bảo đảm tốc độ lưu thoát dòng chảy an toàn các tuyến đê trong mùa mưa lũ năm hai nghìn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố đề nghị.
Các quận, huyện, thị xã nghiêm túc thực hiện công tác tuần tra, canh gác đê theo các cấp báo động lũ.
Và đồng thời kiểm tra giải tỏa các trường hợp vi phạm dòng chảy.
Nhất là trên tuyến sông Hồng, đoạn qua các quận Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Hoàng Mai.